Trong những ngày qua, vụ án thiếu nữ bị sát hại rồi chôn trong vườn chuối đã và đang khiến dư luận không khỏi xót xa và phẫn nộ khi tuổi đời của nạn nhân còn rất trẻ.
Đến ngày 20 tháng 4, Công an thành phố Hải Phòng đã phát đi thông tin chính thức ban đầu.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin, vào ngày 13 tháng 4, Công an huyện An Dương nhận được trình báo của người thân về việc cháu gái NTG sinh năm 2009.
Trú tại thôn Ngô Hùng, xã An Hồng, huyện An Dương bị mất tích.
Ngay khi nhận được đơn trình báo, cơ quan công an nhanh chóng vào cuộc tiến hành xác minh làm rõ.
Qua điều tra, công an huyện An Dương xác định, ngày 12 tháng 4, cháu Dê đi chơi cùng Lê Văn Toàn, hay còn gọi là Lê Phong Toàn.
Sinh năm 2009, trú tại thôn Lê Sáng, cùng xã An Hồng, huyện An Dương. Sau đó không thấy cháu Dê trở về nhà.
Đến ngày 19 tháng 4, Công an huyện An Dương đã triệu tập làm việc với Lê Văn.
Toàn. Quá trình đấu tranh, Toàn khai nhận, ngày 12 tháng 4, tại nhà của mình, Toàn và cháu Dê xảy ra tranh cãi với nhau.
Sau đó, Toàn đã đánh NTG ngất và siết cổ nạn nhân rồi kéo ra vườn nhà để chôn.
Cũng theo người dân địa phương, trước khi phát hiện cháu dê mất tại khu vực vườn chuối nhà bà ngoại của Toàn.
Thì khoảng 14 giờ chiều ngày 12 tháng 4, Toàn đến nhà đón nạn nhân lên nhà bà ngoại của mình chơi.
Được biết, Toàn sống cùng bà ngoại ở thôn Lê Sáng, xã An Hồng.
Và sau đó gia đình nạn nhân mất liên lạc với con gái.
Thấy con gái đi chơi với bạn trai lâu không về, bố mẹ nạn nhân đi tìm khắp nơi và trình báo cơ quan chức năng địa phương.
Nhiều ngày sau đó, gia đình vẫn không biết tung tích con gái ở đâu.
Sau đó, người thân nạn nhân cũng như cơ quan chức năng có hỏi Toàn về tung tích của Dê, thế nhưng Toàn nói không biết.
Cũng theo gia đình nạn nhân, vào trưa ngày 12 tháng 4.
Cháu Dây nói với bố mẹ chuyện Toàn nhắn tin yêu cầu lên nhà bạn trai để giới thiệu cho gia đình.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày.
Cháu Dê đi xe đạp tới nhà của Toàn. Thế nhưng ít phút sau, nạn nhân quay về cất xe vì có người đón.
Khi không thấy con gái về nhà, gọi điện thoại không liên lạc được, gia đình nạn nhân đến nhà Toàn tìm.
Thế nhưng đối tượng này bảo không biết. Sau đó, gia đình thiếu nữ đã đến công an xã An Hồng trình báo về việc con gái mất tích.
Đáng chú ý, nữ sinh Dê đã sinh con vào cuối tháng 12 năm 2023.
Và từ lúc nạn nhân sinh con đến nay, chưa thấy lần nào Toàn cùng người thân tới thăm hỏi, động viên.
Cháu bé được bố mẹ nạn nhân chăm sóc.
Cụ thể, theo vị lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã An Hồng, nạn nhân Dê đã thôi học khoảng một năm nay.
Toàn bộ hồ sơ, học bạ của Dê đã không còn ở trường học.
Người dân sinh sống gần đó cho biết, nguyên nhân cháu dê thôi học là do có quan hệ tình cảm với nghi phạm.
Cháu Dê đã có thai và sinh con, thế nên trước đó, gia đình đã cho cháu thôi học lớp 8 ở trường trung học cơ sở tại địa phương.
Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ.
Phối hợp với công an huyện An Dương khẩn trương điều tra, làm rõ vụ án.
Về phía gia đình nạn nhân, nghĩ về lần cuối cùng gặp con gái, ông Nguyễn Văn Toàn, sinh năm.
1973, chú thôn Ngô Hùng, xã An Hồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, là bố của nạn nhân NTG, lại không kìm được nước mắt.
Ông bày tỏ, ngày nào ông cũng đi tìm, dò la tin tức từ bạn bè của con gái nhưng vô vọng.
Khi nhận tin con gái mình bị sát hại, như sét đánh ngang tay, gia đình ông đau đớn vô cùng.
Ông cho biết, trưa ngày 12 tháng 4, cháu NTG nói với bố mẹ chuyện Lê Văn Toàn, sinh năm 2009.
Nghi phạm của vụ án, nhắn tin yêu cầu lên nhà Toàn để giới thiệu cho gia đình.
Ban đầu, ông Toàn không cho con gái đi vì lo sợ, sau đó ông đồng ý và yêu cầu con gái phải về sớm.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, cháu Dê đi xe đạp tới nhà của Toàn. 5 phút sau, cháu quay về cất xe vì có người đón.
Đến 15 giờ, ông Toàn rất nóng ruột khi không thấy con gái về.
Tuy nhiên, ông phải trông cháu gái mới sinh được 4 tháng, thế nên không đi tìm được.
Khoảng 16 giờ cùng ngày, ông Toàn cùng người thân tìm tới nhà của nghi phạm để hỏi tung tích.
Đối tượng này nói rằng chưa từng nhìn thấy Dê tới nhà.
Ngày hôm ấy, ông đi tìm con khắp nơi, điện thoại không thấy con gái nghe máy.
Sợ có điều chẳng lành, thế nên ông tới trình báo với cơ quan công an xã An Hồng về việc con gái mất tích.
Cũng theo bố của nữ sinh 15 tuổi ở Hải Phòng, khi tới nhà Toàn.
Ông thấy đôi dép rất giống của con gái mình.
Hôm sau ông trở lại hỏi tung tích thì không thấy đôi dép đó ở nhà Toàn nữa.
Sau nhiều lần, ông Toàn cùng lực lượng công an kiểm tra hệ thống camera của các nhà dân.
Đã phát hiện cháu Dê có tới nhà của nghi phạm.
Đến 20 giờ tối ngày 19 tháng 4, khi đang ở nhà, ông Toản nhận được điện thoại của lực lượng công an thông báo.
Đã tìm thấy thi thể con gái mình bị chôn ở vườn chuối.
Trước đó, trong khi tìm hiểu, cơ quan điều tra phát hiện những ngày gần đây, Lê Văn Toản có những biểu hiện bất thường.
Cùng với đó, tại khoảng đất trống trong vườn nhà bà Hoàng Thị Hát xuất hiện một gò đất nhiều biểu hiện nghi vấn.
Sáng 19 tháng 4, do có nghi vấn nên ông Nguyễn Văn Toàn đã đến trường trung học cơ sở xã An Hồng tìm gặp Lê Văn Toàn.
Sau khi ông Toàn gặng hỏi, đối tượng này thú nhận đã sát hại cháu NTG.
Cùng ngày 19 tháng 4, Lê Văn Toàn được triệu tập đến làm việc tại trụ sở công an xã.
Qua quá trình đấu tranh, Toàn khai nhận do mâu thuẫn tình cảm đã ra tay sát hại NTG.
Từ lời khai của nghi phạm, ngay trong đêm 19 tháng 4, Công an huyện An Dương phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hải Phòng.
Đã tìm thấy nạn nhân NTG và tiến hành khám nghiệm để phục vụ điều tra.
Liên quan đến vụ việc, lãnh đạo xã An Hồng cho biết, Lê Văn Toàn là con ngoài giá thú, được mẹ đẻ trong trại giam.
Do không xác định được bố đẻ, thế nên Toàn sống cùng bà ngoại.
Lê Văn Toàn có quan hệ tình cảm với nạn nhân Dê, khiến em này có thai và đã sinh con.
Đây có thể là nguyên nhân nảy sinh mâu thuẫn dẫn đến vụ việc đau lòng trên.
Đến nay, lực lượng chức năng đã hoàn thành việc khám nghiệm, bàn giao nạn nhân cho gia đình tổ chức mai táng.
Đồng thời, tạm giữ hình sự nghi phạm Lê Văn Toàn để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Trong vụ án này, cả nạn nhân và nghi phạm đều đang trong độ tuổi vị thành niên.
Theo dõi vụ án, tiến sĩ, luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Đây là vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng có dấu hiệu tội phạm.
Do đó, cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can với nghi phạm để xem xét làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Với kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, kết quả giám định pháp y để xác định nguyên nhân tử vong.
Kết quả giám định ADN, thông tin trình báo của gia đình nạn nhân, lời khai nghi phạm, lời khai của người làm chứng.
Đến nay, cơ quan điều tra cũng có đủ căn cứ để khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam bị can để điều tra.
Nghi phạm này sẽ bị truy tố tội giết người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Theo luật sư Cường, theo thông tin từ phía cơ quan điều tra.
Nghi phạm học lớp 9, đã trên 14 tuổi, thế nên đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự về tội danh này.
Vì vậy, vấn đề còn lại là cần làm rõ hành vi sát hại nạn nhân và nhận thức của nghi phạm về hành vi của mình.
với hậu quả do hành vi của mình gây ra.
Trường hợp kết quả điều tra xác minh cho thấy đối tượng nhận thức được hành vi của mình là nguy hiểm.
Có thể tước đoạt tính mạng của nạn nhân.
Thế nhưng vẫn cố ý thực hiện hành vi, mong muốn hoặc bỏ mặc hậu quả nạn nhân có thể mất mạng.
Thì có căn cứ để xử lý đối tượng này về tội giết người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Về hình phạt, luật sư Cường thông tin, điều 101 về tù có thời hạn cũng quy định.
Mức phạt tù có thời hạn áp dụng đối với người dưới 18 tuổi phạm tội.
Đối với người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi khi phạm tội.
Nếu điều luật được áp dụng quy định hình phạt tù chung thân hoặc tử hình.
Thì mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá 12 năm tù.
Nếu là tù có thời hạn thì mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá 1/2 mức phạt tù mà điều luật quy định.
Điều đáng buồn là cả hai em đều đang là trẻ em, chưa đủ 16 tuổi.
Vụ việc này khiến dư luận không khỏi xót xa vì chẳng còn bao lâu nữa các em sẽ tốt nghiệp trung học cơ sở.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ mối liên hệ giữa nạn nhân và nghi phạm để xác định mối quan hệ giữa các bên.
Nguyên nhân điều kiện phạm tội, đồng thời đánh giá tính chất của vụ án.
Từ vụ việc trên, trưởng văn phòng luật chính pháp cho rằng.
Thực tiễn xã hội hiện nay, nhiều em học sinh lớp 8, lớp 9 đã tương đối phát triển về thể chất và đã phát sinh tình cảm yêu đương.
Ở độ tuổi này, các em ít tiếp xúc với cha mẹ hơn và dễ bị dụ dỗ, lôi kéo vào các thói hư tật xấu.
Thêm vào đó, ở độ tuổi chưa thành niên thì các em đang trong quá trình hình thành nhân cách.
Nhận thức chưa đầy đủ về xã hội và cuộc sống, dễ bị kích động.
Bị lôi kéo, thiếu kỹ năng sống nên dễ mắc sai lầm và có thể thực hiện hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Bởi vậy, những vụ việc như thế này sẽ là bài học lớn trong công tác quản lý, giáo dục con cái.
Đặc biệt là các con ở độ tuổi dậy thì và những trẻ sống trong môi trường đặc biệt như thiếu cha, thiếu mẹ.
Không sống cùng cha mẹ, hoặc những đứa trẻ sống trong gia đình bất hòa, thường xuyên chứng kiến cảnh bạo lực.
Rút kinh nghiệm từ thực tiễn, theo luật sư Cường, cha mẹ cũng cần sát sao hơn đối với con cái.
Kiểm soát chặt chẽ hơn các mối quan hệ tình cảm thiếu lành mạnh có thể dẫn đến các con bị bạo hành, bị xâm hại.
Với những đứa trẻ thiếu cha thiếu mẹ, theo luật sư Cường, việc quan tâm chăm sóc giáo dục cần phải được chú trọng hơn nữa.
Không chỉ có ở những người thân trong gia đình có trách nhiệm giáo dục, quản lý con cháu mình.
Mà còn phải có trách nhiệm hơn ở cơ quan đoàn thể, chính quyền địa phương.
Cùng với đó, nhà trường cũng cần tăng cường công tác giáo dục đạo đức, giáo dục kỹ năng sống cho học sinh.
Để các em có lối sống lành mạnh, có nhận thức ngày càng đầy đủ, ngày càng đúng đắn về xã hội và cuộc sống.
Để các em từng bước làm chủ cảm xúc, làm chủ bản thân, có những suy nghĩ về hành động đúng đắn.
Để có những hành vi phù hợp với pháp luật và đạo đức xã hội.